Acid rồi hắt thẳng vào mặt người vợ làm chị bị thương ở vùng mặt và hai mắt, phải đi cấp cứu.